Tại các tỉnh phía Bắc, đặc biệt là thủ đô Hà Nội, người dân ra đường đều cảm nhận thấy không khí oi bức và ngột ngạt.
Nhiệt độ tăng cao đã khiến cuộc sống của nhiều người dân đảo lộn, đặc biệt là những người lao động, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là một trong những ngày cao điểm của đợt nắng nóng và theo ghi nhận của phóng viên tại thủ đô Hà Nội lúc này.
Nhiệt độ dao động từ khoảng 39 cho đến 42 độ C. Đây không chỉ là một mức nhiệt độ ảnh hưởng đến sức khỏe của con người khi mà ra ngoài đường.
Bên cạnh đó thì cũng ảnh hưởng rất nhiều đến công việc buôn bán làm ăn của tiểu thương. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nắng nóng cùng với hiệu ứng đô thị khiến mức nhiệt kéo dài trong ngày, làm cho không khí trở nên ngột ngạt, khiến cho nhiều người dân ngại ra ngoài đường.
Nhiệt độ cao khiến cho công việc của những người lao động thường xuyên phải làm việc ngoài trời gặp rất nhiều khó khăn.
Hôm nay thời tiết Hà Nội thay đổi đột.
Ngột nắng chúng tôi đi làm cảm thấy rất mệt mỏi, ảnh hưởng đến chất lượng công việc của chúng tôi.
Bên cạnh đó, thời tiết nắng nóng cũng ảnh hưởng lớn đến công việc kinh doanh buôn bán của các tiểu thương, đặc biệt là đối với những mặt hàng không thể để lâu như hoa quả.
Trong cái điều kiện thời tiết khắc nghiệt như thế này, người dân mà đi buôn và các tiểu thương, các chị em chúng tôi đi bán hoa là vất vả lắm.
Hoa màu thì rất là khó giữ, hoa thì nắng lên nhiệt độ cao hoa nhanh héo, chỉ trong độ ngày hôm trước ngày hôm sau là đã có thể là hoa đã không đảm bảo được cái độ tươi.
Theo nhận định của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, nhiều khả năng từ ngày 20 tháng 5 trở đi, nắng nóng ở Bắc Bộ cũng như ở các tỉnh Bắc miền Trung mới chấm dứt.
Các chuyên gia khuyến cáo vào những giờ cao điểm nắng nóng, người dân nên hạn chế ra đường, sử dụng các biện pháp tránh nắng, đồng thời uống.
Nước để bảo đảm sức khỏe.